Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Tuyên Quang vừa phát hiện ra ổ dịch cúm gia cầm AH5N6 tại xã Minh Dân, huyện Hàm Yên.
Ngay sau khi phát hiện ra ổ dịch, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Yên.
Triển khai các biện pháp khoanh vùng, phun thuốc khử trùng, giám sát theo dõi chặt chẽ diễn biến đàn gia cầm trên địa bàn toàn xã.
Để tránh lây lan rộng sang các huyện chung quanh.